Tại xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra lễ khởi công dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam.
Dự lễ khởi công có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện lãnh đạo nhiều bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam được xây dựng trên diện tích khoảng 464 ha và 194 ha mặt nước cho cảng biển.
Với tổng vốn đầu tư dự kiến khoảng 5,4 tỷ đô la Mỹ.
Đây là khu tổ hợp hóa dầu tích hợp có công suất đạt tới 1,6 triệu tấn một năm và được thiết kế để sản xuất đa dạng các sản phẩm hóa dầu.
Trong đó có những sản phẩm là nguyên liệu quan trọng của ngành nhựa và các sản phẩm khác.
Theo kế hoạch, thời gian thi công của dự án khoảng 5 năm và dự án sẽ đi vào hoạt động vào đầu năm 2020.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại lễ khởi công dự án, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương.
Và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của tập đoàn SCG Thái Lan.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc phối hợp tổ chức.
Triển khai các nhiệm vụ cần thiết để dự án có thể khởi công.
Trong đó có việc di rời, bồi thường, giải phóng mặt bằng để thực hiện dự án.
Thủ tướng cũng cảm ơn người dân xã đảo Long Sơn đã chia sẻ, tạo điều kiện, bàn giao mặt bằng để dự án sớm được triển khai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng lưu ý khi dự án triển khai, số lượng công nhân, người lao động trên công trường sẽ rất lớn.
Do đó chủ đầu tư.
Các nhà thầu cần tuân thủ nghiêm các quy định về an toàn lao động, an toàn kỹ thuật, bảo đảm không để xảy ra các sự cố về môi trường.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm, tặng quà một số gia đình chính sách tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.